Đã có thêm 4 học sinh bị buộc tội liên quan đến vụ thầy giáo dạy lịch sử tại Pháp.
Bị một phần tử Hồi giáo cực đoan sát hại vào tháng trước.
Tới nay đã có 7 học sinh bị buộc tội đồng lõa với hung thủ.
Trong số 4 học sinh bị buộc tội có 3 học sinh bị cáo buộc chỉ điểm thầy giáo cho hung thủ.
Ba học sinh trong độ tuổi từ 13 đến 14 đã bị cáo buộc đồng lõa với hung thủ.
Học sinh còn lại là con gái của Brahim China.
Người đã phát động chiến dịch chỉ trích thầy dạy lịch sử Samuel Paty trên mạng.
Nữ học sinh này bị buộc tội lăng mạ thầy giáo.
Ông Paty bị sát hại ngày 16 tháng 10 sau khi cho các học sinh xem tranh biếm họa nhà tiên tri Mohammed của người Hồi giáo.
Vụ việc này đã gây chấn động nước Pháp và dẫn đến làn sóng biểu tình trên khắp cả nước.